Mất răng toàn hàm là trường hợp thường gặp ở những người già cao tuổi.
Khi sức khỏe răng miệng giảm sút khiến họ mất dần hết răng, ăn nhai khó khăn và lão hóa khuôn mặt.
Bên cạnh đó, không ít những trường hợp mất nhiều răng hoặc mất răng toàn hàm do bẩm sinh, yếu tố di truyền.
Phương pháp trồng răng implant toàn hàm All on Six với nhiều ưu điểm vượt trội.
Giúp khách hàng khôi phục dễ dàng cả hàm răng đã mất chỉ sau một lần.
Quy trình trồng răng implant All sẽ diễn ra như thế nào?
Hãy cùng thạc sĩ bác sĩ Phạm Hùng Sơn, chuyên gia cấy ghép implant nha khoa Lạc Việt Intech, tìm hiểu về phương pháp trồng răng implant toàn hàm vượt trội này. All on 6 là gì? Thế thì All on 6 là một cái phương pháp điều trị mà ở đấy thì bác sĩ sẽ sử dụng 6 trụ implant kết hợp với một cái hàm hybrid kết nối với 6 implant này qua hệ thống multi unit abutment. Hàm hybrid trên 6.